Sáng nay ngày 3 tháng 11 tại thành phố Bắc Giang đã tổ chức lễ ra quân phát động học sinh sinh viên.
nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật về an toàn giao thông năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Hướng đến toàn thể các em học sinh sinh viên trên cả nước.
Hơn 1.200 học sinh sinh viên đến từ các trường đại học trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã tham gia lễ phát động.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đề nghị.
Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, các thầy cô giáo và các em học sinh, sinh viên.
Cần nghiêm túc thực hiện các quy định về trật tự an toàn giao thông, đẩy mạnh công tác giáo dục an toàn giao thông.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến kiến thức về an toàn giao thông cho học sinh sinh viên, nâng cao văn hóa giao thông.
Cũng tại đây, 10 sở giáo dục và đào tạo khu vực phía Bắc đã ký cam kết với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia trong việc tăng cường triển khai thực hiện công tác giáo dục an toàn giao thông trong trường học.